Vào ngày hôm qua, các nước thành viên của Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực châu Âu đã thông qua nghị quyết.
Có thể dẫn tới việc đóng cửa văn phòng khu vực tại Nga, cũng như đình chỉ các hội nghị ở nước này.
Nhằm đáp trả chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Với 43 phiếu thuận, 3 phiếu chống và 2 phiếu trắng, phiên họp đặc biệt của WHO khu vực châu Âu.
Đã thông qua nghị quyết trên. Nghị quyết nhận được sự ủng hộ của Ukraine và Liên minh châu Âu EU.
Nghị quyết của WHO đề cập đến tình trạng khẩn cấp về y tế tại Ukraine, tình trạng các dịch bệnh.
Truyền nhiễm, bệnh cấp tính cũng như số người thương vong tại Ukraine sau khi Nga triển khai.
Chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước này. Phái viên Nga Andrei Plutnitsky phản đối nghị quyết trên.
Và bày tỏ sự thất vọng. Ông cho biết đây là thời khắc làm tổn hại đến hệ thống chăm sóc sức khỏe toàn cầu.